Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa thông báo về lịch lấy nước phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân năm 2019-2020, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Lịch lấy nước cho vụ đông xuân tổng cộng 18 ngày gồm 3 đợt, đợt 1 4 ngày từ 0 giờ ngày 12 tháng 1 đến 24 giờ ngày 15 tháng 1 năm 2021, đợt 2 8 ngày từ 0 giờ ngày 26 tháng 1 đến 24 giờ ngày 2 tháng 2 năm 2021.
Đợt 3 6 ngày từ 0 h ngày 22 tháng 2 đến 24 h ngày 27 tháng 2 năm 2021.
Để công tác lấy nước đạt hiệu quả cao, đề nghị các địa phương tổ chức lấy nước sớm, chủ động trữ nước, thực hiện nạo vét các cửa lấy nước và hệ thống kênh, lắp đặt trạm bơm dã chiến và tăng cường vận hành để tập trung đưa nước lên ruộng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân để sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả, tuyệt đối không phát sinh yêu cầu xả nước từ các hồ chứa thủy điện ngoài 3 đợt lấy nước trên.